công an thành phố hội an đã thành lập lực lượng tuần tra chốt chặn kiểm soát an ninh trật tự trên địa bàn thành phố
hay được gọi là lực lượng một trăm mười một
và lực lượng này đã phát huy hiệu quả nhận được sự đồng thuận cao của người dân và chính quyền thành phố hội an

Trật tự trên địa bàn thành phố, hay được gọi là lực lượng 111. Và lực lượng này đã phát huy hiệu quả, nhận được sự đồng thuận cao của người dân và chính quyền thành phố Hội An. Lực lượng 111 Công an thành phố Hội An có 36 cán bộ chiến sĩ thuộc các đội nghiệp vụ của Công an thành phố Hội An tham gia dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí trưởng công an thành phố và chia làm nhiều ca hoạt động ban ngày và kể cả ban đêm.
Lực lượng 111 được quyền dừng, kiểm tra, xử lý người phương tiện tham gia giao thông có biểu hiện nghi vấn phạm tội.
Tàng trữ trái phép các loại vũ khí, chất ma túy, chất cháy nổ, hàng hóa không có giấy tờ.
Kiểm tra thanh thiếu niên điều khiển xe ô tô, xe gắn máy, lạng lách đánh võng, chở quá số người quy định.
Đồng thời, chủ động phối hợp để xử lý tình huống phát sinh, kịp thời giải tỏa ùn tắc, giúp người dân và khách du lịch lưu thông thuận lợi. Tuần tra lưu động đây là trong quá trình tuần tra.
lực lượng một trăm mười một được quyền dừng kiểm tra xử lý người phương tiện tham gia dưới sự chỉ đạo trực tiếp của công an thành phố và chia làm nhiều cao hoạt động ban ngày và kể cả ban đêm
đồng thời chủ động phối hợp để xử lý tình huống phát sinh kịp thời giải tỏa ổn tắc giúp người dân và khách du lịch lưu thông thuận lợi
Từ khi chính thức triển khai hoạt động của lực lượng 111, an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hội An đã được đảm bảo.
Hàng chục vụ vi phạm pháp luật, trong đó chủ yếu là tội phạm cướp giật, mua bán trái phép chất ma túy đã được ngăn chặn xử lý.
Mới đây, Công an thành phố Hội An đã triệt xóa thành công nhóm gồm 3 đối tượng đã thực hiện hàng loạt vụ cướp giật tài sản du khách trên địa bàn.
Các đối tượng này sử dụng xe máy lưu thông dọc các tuyến tham quan, nhắm vào du khách nước ngoài để cướp giật.
Với sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng nghiệp vụ, đặc biệt là lực lượng 111, Công an thành phố Hội An đã tóm gọn các đối tượng cướp giật tài sản, trả lại tài sản cho du khách.
Thành phố cũng đã ra quân triển khai lực lượng 111 thường xuyên kiểm tra các đối tượng nghi vấn trên địa bàn và thông qua đó thì ngăn.

công an thành phố hội an đã triệt xóa thành công nhóm gồm ba đối tượng đã thực hiện hàng loạt vụ cướp giật tài sản du khách trên địa bàn

Tìm thấy từ nước bọt và phân của người bệnh, phát tán ra môi trường. Do vậy, nguồn lây từ người sang người rất phổ biến, nhất là đối với trẻ em. Theo kết quả điều tra dịch tễ học năm 2016, tỷ lệ trẻ em nhiễm khuẩn HP tại Việt Nam là khoảng 40%.
Theo một nghiên cứu, nhiễm khuẩn HP làm gia tăng tới 8 lần nguy cơ mắc ung thư dạ dày ở trẻ nhỏ khi trưởng thành.
Đáng chú ý, nhiều gia đình chưa có kiến thức về khuẩn HP, gây ra khó khăn lớn trong điều trị và ngăn ngừa lây lan bệnh đối với trẻ em.
Đối với các cháu bé có vi khuẩn HP thì phụ huynh không nên quá lo lắng.
Tuy nhiên, khi loại khuẩn này gây ra các viêm loét và biến chứng.
Sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và sự phát triển của trẻ. Có một số cháu mà nếu nó có những cái triệu chứng như ợ hơi, ợ chua, đầy bụng, thậm chí là buồn nôn.
Thì những cái yếu tố này, tức là nó gây ra những cái triệu chứng như viêm loét dạ dày tá tràng, thì các cháu là thường là bị có thể là ảnh hưởng cái tốc độ phát triển của các cháu. Nhưng mà đối với những cái cháu mà nó không có triệu chứng thì mặc dù có HP ở giai đoạn đầu đời nhưng mà các cháu vẫn có thể phát triển một cách bình thường. Người ta nói rằng là đối với các cháu nếu mà không có triệu chứng gì mà bị nhiễm HP mà dưới 30 tuổi thì chưa phải cân nhắc.
Khuẩn HP trong trường hợp gây ra các vấn đề ở trẻ nhỏ có thể dẫn đến các biến chứng như chậm lớn, thiếu máu, thiếu sắt, gây viêm loét ở đường tiêu hóa.
Đặc biệt nếu trong gia đình có người từng mắc ung thư dạ dày, thì trẻ sẽ gia tăng nguy cơ mắc ung thư do HP khi trưởng thành.
Đáng lưu ý, trẻ nhỏ nhiễm khuẩn HP hiện nay đang có xu hướng ngày càng gia tăng.

Ý thức và thay đổi thói quen để tránh lây nhiễm HP đối với trẻ em là điều rất quan trọng.
Thưa quý vị, trẻ em có hệ miễn dịch còn yếu nên rất dễ lây nhiễm HP.
Bệnh có thể gây ra các vấn đề ở trẻ nếu như không được phát hiện kịp thời và theo dõi.
Nhiều gia đình thì có người nhiễm HP nhưng mà do thiếu kiến thức nên đã lây sang trẻ.
Vì vậy mà mời quý vị cùng đón xem phần tiếp theo về những lưu ý để phòng ngừa HP cho.
Ngay sau đây. Theo nghiên cứu từ.
Những gia đình có thành viên nhiễm HP cho thấy có mối liên quan về lây nhiễm từ những người xung quanh với trẻ em.
Chính vì vậy, người lớn cần có ý thức giữ vệ sinh, giúp phòng nhiễm khuẩn cho chính mình cũng như ngăn nguồn lây đến trẻ.
Không nên hôn miệng, nhai cơm cho trẻ.
Người lớn không dùng chung bát đũa trong bữa ăn với trẻ em.
Rửa tay ngay sau khi vào nhà vệ sinh.
Hướng dẫn trẻ thường xuyên rửa tay với xà phòng trước và sau khi ăn.
Trong gia đình nếu có người nhiễm HP, cần cho trẻ đi kiểm tra để theo dõi.
Chú ý vệ sinh khi cho trẻ ăn uống tại nơi công cộng. Vâng, và có thể bạn quan tâm ngày hôm nay xin được bắt đầu với một thông tin ở tỉnh Nghệ An.
Thưa quý vị, trong một thời gian ngắn nữa thôi thì người dân tại địa phương này sẽ không còn phải lo lắng tìm nơi tiêu thụ hải sản nữa nhờ sự ra đời của đầu mối thủy hải sản lớn nhất của tỉnh. Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An vừa có phương án xây dựng chợ đầu mối thủy hải sản lớn nhất tỉnh.
Nguồn vốn sử dụng bằng ngân sách hoặc chủ đầu tư kết hợp đối tác công tư.
Chợ đầu mối này được kỳ vọng là kênh tiêu thụ kết nối sản xuất với phân phối và tiêu dùng.
Góp phần thúc đẩy sản xuất ngư nghiệp, tạo chuyển biến tích cực trong hoạt động thương mại nông thôn.
Bên cạnh đó thì chợ cũng được kỳ vọng giải quyết những bất cập tại các chợ truyền thống hiện nay.